Thưa quý vị, sáng nay Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Khánh Hòa lần thứ 18, nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc tại thành phố Nha Trang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và chỉ đạo đại hội.
Tại đại hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các đại biểu với ý thức trách nhiệm cao, thảo luận dân chủ, sáng suốt.
Lựa chọn để bầu vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 18, nhiệm kỳ 2020-2025, tạo ra một tập thể thực sự đoàn kết vững mạnh.
Thống nhất, tổ chức thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18.
Trong nhiệm kỳ tới, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh cần tiếp tục phát huy dân chủ, trách nhiệm, nỗ lực, quyết tâm cao nhất.
Với tinh thần chủ động, đổi mới sáng tạo, quyết liệt để thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đề ra.
Xứng đáng với niềm tin, sự kỳ vọng của cán bộ, đảng viên và nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Khánh Hòa lần thứ 18, nhiệm kỳ 2020-2025 kéo dài đến ngày 14 tháng 10.
Trước đó tại Ninh Thuận, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm dự án trạm biến áp 500 kV.
Và đường dây 220 trên 500 kV kết hợp nhà máy điện mặt trời trung tâm Thuận Nam 410 MW tại xã Phước Minh, huyện Thuận Nam.
Chủ tịch Quốc hội cũng đã cắt băng gắn biển công trình dự án điện mặt trời Trung Nam Thuận Nam có.
Lớn nhất Việt Nam và Đông Nam Á để chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Ninh Thuận lần thứ 14, nhiệm kỳ hai nghìn.
Phát biểu chỉ đạo tại Đại hội Đảng bộ tỉnh Hậu Giang lần thứ 14, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương ghi nhận trong nhiệm kỳ qua.
Hậu Giang đã đạt được những thành tiệu quan trọng, tạo tiền đề quan trọng cho tỉnh phát triển nhanh.
Bền vững trong những năm tới. Đồng chí cũng gợi mở và nhấn mạnh thêm một số nhiệm vụ trọng tâm để đại hội thảo luận.
Trong đó cần tiếp tục xác minh và thực hiện có hiệu quả công tác xây dựng Đảng là then chốt.
Xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Xác định công nghiệp là động lực, là đòn bẩy để phát triển kinh tế của tỉnh.
Chú trọng công nghiệp chế biến các nông sản có thế mạnh của tỉnh và đồng bằng sông Cửu Long.
Sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tiền Giang lần thứ 11 đã chính thức khai mạc.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó trưởng bộ phận thường trực chuyên trách thuộc Tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Lưu ý Tiền Giang cần thẳng thắn chỉ ra những tồn tại hạn chế của nhiệm kỳ vừa qua.
Và có những giải pháp để phát triển tỉnh tương xứng với tiềm năng lợi thế.
Sớm kiện toàn tổ chức, nâng cao hiệu lực hiệu quả của hệ thống chính trị.
Sau 3 ngày làm việc, Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025 đã bế mạc.
Phát biểu kết luận đại hội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Với những kết quả đạt được, có thể khẳng định Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương đã thành công tốt đẹp.
Kết quả và thành công của đại hội có ý nghĩa rất quan trọng.
Mở ra một dấu mốc lớn cho sự phát triển của Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng công an nhân dân.
Đại hội đã bầu đoàn đại biểu gồm 27 đại biểu chính thức và 2 đại biểu dự khuyết.
Cùng 5 đại biểu đương nhiệm dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Sau 3 ngày làm việc, chiều nay 13 tháng 10, Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội đã hoàn thành toàn bộ nội dung.
Chương trình đề ra và thành công tốt đẹp.
Ngay sau khi bế mạc đại hội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đã chủ trì buổi họp báo thông tin về kết quả đại hội. Trả lời.
Câu hỏi của các phóng viên về việc đại hội sẽ ưu tiên tập trung vào những nhiệm vụ gì?
Để sớm đưa nghị quyết Đại hội 17 vào cuộc sống.
Đồng chí Vương Đình Huệ cho biết, thành phố sẽ sớm tổ chức xây dựng 10 chương trình hành động.
Trên cơ sở kế thừa 8 chương trình hành động của nhiệm kỳ trước.
Trong đó có một chương trình về an sinh phúc lợi xã hội.
Với tinh thần phát huy dân chủ, tập trung trí tuệ, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên.
Khóa 20 đã bế mạc vào chiều nay.
Sau 3 ngày làm việc, chiều nay 13 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Nam lần thứ 22.
Đã họp phiên bế mạc, đại hội đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
và đã bầu ban chấp hành đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
gồm đại biểu đảng bộ tỉnh quảng nam lần thứ hai mươi hai đại hội đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra